Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay thứ năm ngày 8 tháng 9 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Lực lượng chức năng bắt hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn tại Hải Dương và Điện Biên.
Thu giữ 3 kg ma túy đá và 5.800 viên ma túy tổng hợp.
Cục Văn hóa Cơ sở Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công văn đình chỉ việc tổ chức chọi trâu.
Tại Phúc Thọ Hà Nội, Phú Sơn Bắc Ninh, Bảo Thắng Lào Cai vì tính chất bạo lực và thương mại.
Bất chấp quy định, huyện Phúc Thọ vẫn tổ chức lễ hội chọi trâu.
Sau nhiều lần thay đổi phương thức thi và xét tuyển, xã hội kỳ vọng năm 2025.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đưa ra được một phương thức thi và xét tuyển tối ưu hơn, ổn định hơn.
Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị và các bạn.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gặp mặt.
Đại biểu thanh niên công an quân đội tiêu biểu trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười năm
Dự buổi gặp mặt có Thượng tướng, Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Thành.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, biểu dương.
Và chúc mừng những chiến công thành tích xuất sắc của tuổi trẻ Việt Nam nói chung.
và của đoàn viên thanh niên quân đội công an nói riêng đã đạt được trong thời gian qua.
Nhiệt liệt chúc mừng các tập thể cá nhân tiêu biểu xuất sắc được tuyên dương.
dự buổi gặp mặt có thượng tướng trong giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười năm
Chủ tịch nước khẳng định, những tấm gương đoàn viên thanh niên quân đội công an tiêu biểu.
Được Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tuyên dương hàng năm.
Cùng hàng vạn tấm gương đoàn viên thanh niên quân đội công an đã và đang nêu cao khí phách.
Phẩm chất đạo đức cách mạng, tinh thần mưu trí dũng cảm, không quản hy sinh, gian khổ.
Trong thực hiện nhiệm vụ đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Là minh chứng sống động về kết quả của việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Trong đoàn viên thanh niên quân đội công an.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng bằng ý chí, tài năng và nghị lực sáng tạo.
Tinh thần sung kích, tình nguyện của tuổi trẻ.
Đoàn viên thanh niên quân đội và công an sẽ tiếp tục lập được nhiều chiến công.
Thành tích to lớn hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân trong thời đại Hồ Chí Minh quang vinh.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu công ty quỹ quản lý tài sản JP Morgan.
Tại buổi tiếp, hai bên đã thảo luận xung quanh một số.

Hai bên cùng quan tâm, trong đó có vấn đề hợp tác đầu tư.
Một số dự án do Bộ Công an trực tiếp quản lý.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn đại diện công ty Quỹ quản lý tài sản JP Morgan.
Mong muốn hợp tác với Bộ Công an Việt Nam.
Trong việc phối hợp triển khai một số dự án do Bộ Công an quản lý.
Điều này khẳng định sự tin tưởng của các nhà đầu tư nước ngoài.
Đối với nền kinh tế Việt Nam, với chính phủ Việt Nam nói chung.
Và Bộ Công an nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng phối hợp.
Và sẽ đảm bảo các điều kiện thuận lợi nhất cho nhà đầu tư nước ngoài.
Khi đầu tư tại Việt Nam trên cơ sở các quy định của pháp luật Việt Nam.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Bộ Công an và Ban Thanh niên Quân đội.
Phối hợp tổ chức lễ tổng kết chương trình phối hợp giữa thanh niên công an.
Và thanh niên quân đội về đẩy mạnh học tập, làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2012-2015 và ký kết nội dung phối hợp giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương.
Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì hội nghị.
Trong 5 năm từ năm 2012 đến năm 2015, các hoạt động phối hợp của tuổi trẻ quân đội và công an.
Được tiến hành nghiêm túc chặt chẽ, đạt hiệu quả thiết thực và mang nhiều ý nghĩa sâu sắc.
Là điều kiện để tuổi trẻ hai lực lượng trao đổi kiến thức, phổ biến kinh nghiệm thực tiễn.
Trong công tác chiến đấu học tập, đồng thời tạo sự đồng thuận, ủng hộ cao của tuổi trẻ cả nước.
Và quần chúng nhân dân, góp phần xây dựng niềm tin.
Nêu cao trách nhiệm của tuổi trẻ quân đội, công an đối với công tác xây dựng lực lượng vũ trang.
Ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu cán bộ đoàn viên thanh niên.
Trong quân đội nhân dân và công an nhân dân, nâng cao năng lực trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Chủ động khắc phục khó khăn để đạt hiệu quả cao trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó, thường xuyên tổ chức các phong trào hành động cách mạng.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị trong từng giai đoạn.
Đảm bảo thu hút, tập hợp đoàn kết tuổi trẻ trong mỗi lực lượng.
Qua đó bồi dưỡng, tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống có văn hóa.
Chấp hành nghiêm pháp luật của nhà nước, kỷ luật và quy định của cơ quan đơn vị.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng luôn đặt niềm tin vào tuổi trẻ hai lực lượng.
Vào phong trào thanh niên công an, quân đội trong những năm tới.
Tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Tại hội nghị, lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân và Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân có nhiều thành tích trong thực hiện chương trình phối hợp.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh giữa thanh niên công an nhân dân.
và thanh niên quân đội nhân dân việt nam giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười năm
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên.
Công an và Ban Thanh niên Quân đội cũng đã ký kết chương trình phối hợp giai đoạn
Về đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tổng cục An ninh Bộ Công an đã tổ chức hội nghị về tình hình và giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu công nghiệp, khu kinh tế, doanh nghiệp đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Với sự tham dự của các tổng cục, vụ cục nghiệp vụ.
Công an 17 tỉnh, thành phố thuộc khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thượng tướng Phạm Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Theo báo cáo tại hội nghị, tính đến tháng 6 năm 2016, cả nước có 316 khu công nghiệp được thành lập.
Trong đó có 44 khu công nghiệp, 100% vốn đầu tư nước ngoài.
Có 218 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động, góp phần không nhỏ vào phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tính riêng trong năm 2015 đã đóng góp vào ngân sách nhà nước.
Hơn 99.000 tỷ đồng, tạo việc làm gần 2,7 triệu lao động.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an đã phối hợp với các bộ ngành hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Và triển khai nhiều biện pháp nhằm định hướng, nâng cao hiệu quả thu hút, sử dụng và quản lý đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Ngoài ra, đã chỉ đạo công an các địa phương chủ động tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Phối hợp với các ngành chức năng lựa chọn những nhà đầu tư uy tín.
Tháo gỡ những khó khăn cho các nhà đầu tư, giải quyết hiệu quả các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Tại các khu công nghiệp, khu kinh tế, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, ảnh hưởng đến chính sách đầu tư của nhà nước.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Phạm Dũng nêu rõ, các khu công nghiệp, khu kinh tế đã thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Nâng cao khả năng cạnh tranh là động lực quan trọng thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Đẩy nhanh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tuy nhiên, nhiều địa phương đã triển khai xây dựng các khu công nghiệp, khu kinh tế và đầu tư FDI mà không tính đến tác động xấu.
Nảy sinh nhiều vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Một số quy định của pháp luật còn nhiều kẽ hở để các doanh nghiệp lợi dụng trục lợi.
Việc kiểm tra giám sát sau cấp phép chưa được quan tâm đúng mức, gây ảnh hưởng đến an ninh quốc phòng.
Vì vậy, đồng chí Thứ trưởng chỉ đạo hội nghị cần tập trung thảo luận một số tồn tại.
Những khó khăn thách thức và một số giải pháp trong thời gian tới.
Để tham mưu cho Bộ Công an kiến nghị Đảng, Nhà nước điều chỉnh bổ sung những vấn đề chưa hợp lý.
Nhằm bảo đảm an ninh an toàn các khu công nghiệp, khu kinh tế, tạo môi trường thuận lợi.
Để thu hút đầu tư, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Còn trong chiều nay, Thượng tướng Phạm Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an đã kiểm tra tình hình công tác tại Công an tỉnh Bình Định.
Tại buổi làm việc, Thiếu tướng Nguyễn Bá Nhi, Giám đốc Công an tỉnh Bình Định.
Đã báo cáo tình hình và kết quả công tác từ đầu năm 2016 đến nay.
Với sự chỉ đạo và lãnh đạo trực tiếp của Bộ Công an, Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ, tình hình an ninh nội bộ, kinh tế, tôn giáo, nông thôn, tuyến biển được giữ vững.
Không để phát sinh điểm nóng, tạo điều kiện để triển khai các dự án phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Vi phạm pháp luật về trật tự xã hội giảm 2,33% so với cùng kỳ, giải quyết tin báo tội phạm đạt 90,9%.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 79,4%, trong đó tội phạm đặc biệt nghiêm trọng đạt trên 90%.
Số người nghiện ma túy cũng giảm. Đặc biệt, tai nạn giao thông tiếp tục giảm trên cả ba mặt.
Công tác quản lý nhà nước về trật tự xã hội và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã phục vụ có hiệu quả phòng chống tội phạm.
Sau khi nghe lãnh đạo các tổng cục phát biểu ý kiến, Thứ trưởng Phạm Dũng đã biểu dương.
Và đánh giá cao kết quả toàn lực lượng công an Bình Định đạt được và chỉ đạo một số công tác trọng tâm.
Từ nay đến cuối năm, trong đó tập trung làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ gắn với phòng ngừa xã hội.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc ở từng địa bàn, từng khu dân cư, hỗ trợ đắc lực.
Cho đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, giữ vững ổn định an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Sáng nay, Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra tiến độ.
Thực hiện dự án trung cư Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án chung cư Bộ Công an được xây dựng tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh, có diện tích hơn 20.000 m2.
Với trên 1.300 căn hộ dành cho cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Tại buổi làm việc, công ty Phú Cường, chủ đầu tư dự án.
Đã báo cáo với lãnh đạo Bộ Công an về tiến độ dự án.
Theo đó, toàn bộ tòa nhà A đã đi vào hoạt động, tòa nhà B và C hiện đã cơ bản hoàn thành.
Đồng chí Thứ trưởng cùng đoàn công tác đã trực tiếp kiểm tra các hạng mục đang thi công.
Tại tòa nhà B và C, biểu dương khen ngợi sự nỗ lực của công ty Phú Cường trong công tác triển khai dự án.
Đồng thời nhắc nhở đơn vị chủ quản cần đẩy nhanh tiến độ hoàn thiện và bàn giao nhà.
Vào cuối tháng 9 năm 2016 để trung tuần tháng 10 năm 2017.
Các căn hộ sẽ đồng loạt đi vào hoạt động.

Chứng minh có hay không việc tổ chức lễ hội chọi trâu ở huyện Phúc Thọ, Hà Nội vào ngày mùng 3.
Không hiểu bằng cách nào, huyện Phúc Thọ vẫn tổ chức lễ hội này.
Hay Ủy ban Nhân dân huyện Phúc Thọ cố tình lờ đi những quy định của nhà nước về quản lý lĩnh vực văn hóa?
Ngày 6 tháng 9, Cục Văn hóa Cơ sở đã có công văn gửi Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội.
Đề nghị kiểm tra xác minh việc tổ chức hội thi trâu khỏe tại huyện Phúc Thọ.
Xã hội kỳ vọng năm 2017, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đưa ra được một phương thức thi và xét tuyển tối ưu hơn.
Ổn định hơn. Tuy nhiên, điều này vẫn đang chỉ là sự hy vọng, sự thay đổi để đi đến ổn định dài lâu.
Có lẽ sẽ phải mất thêm một thời gian nữa để điều chỉnh.
Tuy nhiên, phương thức thi trung học phổ thông và xét tuyển cao đẳng đại học trong năm 2000.
Cũng sẽ sớm được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Thí sinh yên tâm. Và đây cũng chính là một trong những nội dung trong cuộc tọa đàm được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, ông Bùi Văn Ga đã lý giải về một số thay đổi cho phương án thi năm 2020.
Trước những băn khoăn của dư luận xã hội về việc tại sao Bộ Giáo dục và Đào tạo không giữ nguyên kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia như năm 2000.
Để tạo sự ổn định mà sẽ thay đổi. Ông Bùi Văn Ga, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo lý giải.

Còn một số cái bất cập mà chúng ta cần phải được điều chỉnh.
Ví dụ như chúng ta tổ chức hai cuộc thi.
Thì như vậy thì người ta sẽ có nhiều cái dư luận băn khoăn về cái tính khách quan của hai cái cụm thi này.
Hoặc là chúng ta cái số cái ngày thi nó quá nhiều.
Rồi cái đề thi của chúng ta cũng chưa thực sự là đảm bảo cái tính khách quan đối với thí sinh.
Và cái công tác chấm thi, khi mà chấm thi tự luận như vậy.
Thì nó cũng không phải là thực sự nó hoàn toàn đảm bảo.
vì vậy chúng ta cũng cần phải tiếp tục cải thiện
Cho nên là chúng ta cũng cần phải tiếp tục cải thiện.

Chúng ta đảm bảo cho cái tính nghiêm túc.
Cũng như là cái độ tin cậy cao.
Để tạo niềm tin xã hội.
Cũng như là để các trường đại học cao đẳng có thể sử dụng kết quả đấy.
Để mà tuyển sinh đại học cao đẳng cho năm 2017.
Còn theo phân tích của ông Đỗ Văn Dũng.
Hiệu trưởng trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Thì việc thí sinh ảo tồn tại ngày càng nhiều hơn là do các em được lựa chọn nhiều ngày hơn.
Trong khi hiện nay các em đã không bằng mọi giá để vào được đại học.
Mà các em sẽ lựa chọn ngành nghề.
Để sau này sẽ có việc làm hơn.
Do vậy, tại buổi tọa đàm.
Ông Bùi Văn Ga cũng cho biết.
Năm 2017, thi Trung học phổ thông sẽ rút ngắn số ngày thi.
Số môn thi và phương thức làm bài thi.
Đồng thời thí sinh sẽ được lựa chọn.
Thay vì môn thi đơn lẻ.
Sẽ là tổ hợp môn ở hai lĩnh vực.
Khoa học tự nhiên gồm 3 môn.
Lý, hóa, sinh.
Và khoa học xã hội gồm 3 môn.
Địa lý, lịch sử và giáo dục công dân.
Như vậy thí sinh thi tối đa cũng chỉ có 5 bài thi.
Gồm 3 môn bắt buộc là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Và hai bài thi tự chọn là bài thi khoa học tự nhiên.
Và bài thi khoa học xã hội với hình thức trắc nghiệm.
Chỉ trừ môn văn thi theo hình thức tự luận.
Còn đối với xét tuyển đại học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tăng cơ hội.
Cho các em lựa chọn ngành nghề.
Tức là tăng thêm nguyện vọng cho các em.
Điều này tất yếu sẽ tăng hồ sơ ảo.
Tuy nhiên, Bộ sẽ đưa ra phần mềm lọc ảo.
Để giải quyết tình trạng này. Riêng năm 2017 này thì Bộ dự kiến trong cái phương án tức là cho thí sinh đăng ký nhiều nguyện vọng hơn. Năm vừa rồi đợt 1 thì các cháu chỉ có hai trường thôi, thì năm nay có thể là tăng nhiều trường. Và tăng nhiều trường như vậy thì rõ ràng là chúng ta phải có.
điều này tất yếu sẽ tăng hồ sơ ảo
Chỉ hai trường thôi và các trường cũng khá vất vả rồi. Thì như vậy Bộ cũng dự kiến là sử dụng cái phần mềm để lọc ảo, và cái phần mềm này thì Bộ cũng đã chuẩn bị từ năm 2014 khi mà bắt đầu đổi mới.
Xin cho bộ để chuẩn bị phần mềm này. Nhưng rất tiếc là sau đấy thì các trường cũng chưa đồng thuận lắm.
Chưa áp dụng được.
Nhưng năm nay 2017 này.
Khi mà chúng ta tăng cái số lượng nguyện vọng thí sinh lên.
Thì dứt khoát chúng ta phải sử dụng cái lọc ảo.
Đưa nó mở cho các trường.
Thể là tuyển sinh thuận lợi hơn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết thêm.
Riêng đối với đề thi.
Thì mỗi phòng thi, thí sinh sẽ có đề thi không giống nhau.
Để tránh tình trạng quay cóp, nhìn bài nhau.
Về cách thức chấm.
Sẽ là chấm thi trên máy.
Để khắc phục tình trạng tiêu cực.
Dự kiến cuối tháng 9 đầu tháng 10 tới đây.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đưa ra.
Mẫu bài thi trắc nghiệm và bài thi tổ hợp.
Để các thí sinh chuẩn bị.
Cũng như các trường phổ thông có hướng dạy phù hợp.